Theo nghiên cứu của nhiều công ty an ninh mạng trong nước và quốc tế.
Thì Việt Nam nằm trong nhóm các quốc gia phát tán tin rác hàng đầu thế giới.
Vào thời điểm cận Tết Nguyên đán, số lượng phát tán tin rác còn nhiều hơn.
Do các đối tượng đã lợi dụng những ngày gần Tết.
Mọi người thường hay gửi thư, thiệp mừng hay là nhắn tin chúc mừng năm mới cho nhau.
Khoảng vài ngày trở lại đây, chị Hồng Thu Trang sống tại Hà Nội.
Thường xuyên nhận được những tin nhắn đính kèm tệp chúc mừng năm mới như thế này.
Do được gửi từ danh sách bạn bè của mình trên Facebook.
Chị Trang cũng không nghi ngờ gì và mở ra luôn. Thực ra thì tôi nghĩ là chắc là cũng giống như rất nhiều mọi người thì mình cũng đều nhận được những các cái.
Email hay là ở Facebook nói chung. Và nhưng mà nói chung là nếu như mà là của bạn bè thì mình cũng sẽ cảm thấy là tin tưởng hơn. Còn có những cái thiệp điện tử mà không rõ là có phải bạn mình hơn không thì mình lại hơi sợ một chút. Một bức thư quảng cáo đính kèm link hay thư đính kèm các tệp chúc mừng năm mới.
Trông giống như bất kỳ email nào.
Người dùng sẽ không thể biết được những email kiểu này chứa mã độc hay không.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, ngoài việc số lượng máy tính bị nhiễm mã độc của VN quá lớn.
Việc nhận và phát tán thư rác, tin rác còn do nhiều nguyên nhân.
Hàng năm thì cái tỷ lệ mà máy tính bị nhiễm virus tại Việt Nam.
Theo thống kê của Bkav thì nó cũng rơi vào khoảng từ 60 đến 70%.
Như vậy đây là một cái tỷ lệ rất là lớn.
Với những cái số lượng máy tính thường xuyên sử dụng tại Việt Nam.
Thì mỗi năm là có tới trên dưới 60 triệu lượt máy tính bị nhiễm mã độc.
Và đây có thể nói là một cái con số khổng lồ.
Và với cái lượng máy tính bị nhiễm mã độc lớn như vậy.
Thì các cái máy tính này có thể là bị hacker lợi dụng.
Để tham gia vào những.
Cái việc như là gửi tin nhắn rác đi.
Và dẫn tới là Việt Nam luôn luôn nằm trong top các cái nước phát tán thư rác nhiều nhất thế giới.
Theo các chuyên gia, trong những dịp lễ lớn như Tết hay ngày kỷ niệm.
Người sử dụng nên thận trọng khi mở file đính kèm hoặc đường dẫn khi nhận được các mail.
Thậm chí là mail được gửi từ địa chỉ quen.
Đặc biệt không làm theo bất kỳ yêu cầu nào trước khi được xem đường link.
Bên cạnh đó, cần cập nhật thường xuyên các phần mềm trên máy tính.
Và thận trọng khi trao đổi thông tin.